Sóc Sơn là huyện có diện tích rộng với nhiều loại địa hình, đất rừng, đất nông nghiệp xen kẽ.
Từ lâu thì các vụ việc có liên quan đến vi phạm đất lâm nghiệp tại huyện Sóc Sơn đã được phát hiện và xử lý.
Tuy nhiên, thời gian gần đây lại dấy lên lo ngại về việc nhiều diện tích rừng phòng hộ bị xâm phạm để xây dựng các biệt phủ hay biệt thự.
Vấn đề quản lý đất đai tại Sóc Sơn một lần nữa lại nóng lên.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Những tòa biệt thự mọc lên giữa đồi cây.
Hoạt động xây dựng vẫn diễn ra bất chấp lệnh cấm.
Theo thông báo của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, mọi hoạt động xây dựng tại khu vực thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn bị đình chỉ do vi phạm quy hoạch đất rừng phòng hộ.
Theo đó, chính quyền địa phương có trách nhiệm giám sát.
Để các công trình không gia tăng khối lượng và yêu cầu toàn bộ thợ xây dựng phải di rời khỏi địa phương.
Huyện đang yêu cầu là xã có những cái biện pháp để tạm thời đình chỉ để khi kiểm tra có kết quả thì sẽ tiếp tục cho xây dựng hoặc không cho xây dựng để xử lý theo.
Thì hiện tại là chúng tôi cũng đã giao cho lực lượng công an là cũng thường xuyên kiểm tra.
Thế nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Không chỉ xây dựng.
Đất thuộc quy hoạch rừng phòng hộ, nhiều hộ dân còn ngang nhiên lấn chiếm lòng hồ thủy lợi.
Cách đây khoảng một tháng là đang có hai cái trường hợp mà ở chỗ đảo mà.
thế ông khẳng định lại vấn đề của chúng tôi là cái việc đảo ấy là có sân lấp hay không sân lấp ạ
đảo này hiện nay có sân lấp
nhiều khi nữa
Nhưng về xuống cái phạm vi dưới cao trình 40 của chúng tôi thì có chăng khoảng 2 mét.
Theo bản đồ quy hoạch đất rừng của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, toàn bộ phần đất của các hộ dân đang xây dựng đều nằm trong quy hoạch đất rừng phòng hộ.
Tuy nhiên, thời điểm xây dựng bản đồ này, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã quên các khu dân cư thôn Minh Tân đã sinh sống từ nhiều năm trước.
Tuy còn nhiều mâu thuẫn về khâu quy hoạch.
Nhưng trong lúc chờ giải quyết, việc xây dựng tại đây vẫn là trái phép.
Bản đồ quy hoạch năm 2008 là bản đồ có tính pháp lý cao nhất và hiện vẫn còn giá trị.
Thì đó là cái cơ sở mà mọi người phải chấp hành.
Đối với những người dân ở Đồng Đò thì người dân đã ở đó mà chúng ta không có những cái biện pháp hoặc là không có kịp thời để mà giải quyết.
Dân huyện Sóc Sơn đã có văn bản đề nghị Ubnd thành phố Hà Nội xem xét điều chỉnh quy hoạch đất rừng phòng hộ trồng lấn đất dân cư tại một số địa phương.
Tuy nhiên, trong khi chờ rà soát quy hoạch, chính quyền địa phương cần giám sát chặt chẽ các hoạt động xây dựng để tránh tình trạng gia tăng mức độ vi phạm.